Các nước phương Tây đang đẩy nhanh giải ngân các khoản viện trợ nhân đạo, quân sự và tài chính cho Ukraine.
Bộ Tài chính Mỹ cho biết quá trình giải ngân khoản viện trợ kinh tế trị giá 4,5 tỷ đô la Mỹ dành cho Ukraine sẽ được bắt đầu thực hiện trong những tuần tới.
Thông báo của Bộ Tài chính Mỹ chỉ rõ khoản kinh phí nêu trên được Quốc hội nước này phê duyệt vào hôm 29 tháng 9 vừa qua.
Trong một phần của dự luật tài trợ cho chính phủ Ukraine nhằm giúp Kiev giữ ổn định nền tài chính của đất nước.
Cũng như duy trì hoạt động của chính phủ và cung cấp các dịch vụ cho người dân Ukraine.
Tỷ đô la Mỹ sẽ được cơ quan phát triển quốc tế thuộc Bộ Ngoại giao Mỹ chuyển tới Ukraine.
Trong khi đó, Liên minh châu Âu cũng đang giải ngân thêm 2,5 tỷ euro, tức là khoảng 2,6 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ Ukraine.
Khối này đồng thời lên kế hoạch bổ sung 18 tỷ euro trong gói hỗ trợ vĩ mô cho năm 2023.
Để phục vụ các hoạt động sửa chữa khẩn cấp và phục hồi nhanh chóng nhằm tái thiết Ukraine.